Liên quan đến số ca nhiễm cộng đồng, tử vong cùng tăng hơn 100% so với tháng trước.
Mới đây, Bộ Y tế sẽ tập trung đẩy mạnh tiêm chủng và điều trị cho các ca bệnh nặng.
Và thực hiện chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ.
Chiều ngày 16 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến ban chỉ đạo với các địa phương.
Để triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong đợt dịch lần thứ tư, cả nước đã ghi nhận 1,4 triệu ca nhiễm.
Hơn 1 triệu người đã khỏi bệnh, 28.500 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca mắc trong cộng đồng tăng 15,1%, số tử vong tăng 24.
Số ca khỏi bệnh tăng 66,5, số đang điều trị tại bệnh viện tăng 8,3.
Số ca nặng nguy kịch tăng mười sáu.
Mặc dù so với tháng trước, số ca cộng đồng cả nước tăng 180.
Số ca tử vong tăng 102,6, số ca khỏi bệnh tăng một trăm tám.
Số ca đang điều trị tại bệnh viện tăng 153%, số ca nặng nguy kịch tăng 62.
Song, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch trên toàn quốc cơ bản được kiểm soát.
Lý giải ca nhiễm cộng đồng và ca tử vong tiếp tục có xu hướng tăng.
Bộ Y tế cho rằng sau khi thực hiện nghị quyết một trăm hai.
Và quyết định số 4800 về thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Các hoạt động xã hội trở lại bình thường, người dân giao lưu đi lại bình thường.
Trong khi đó, mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng, biến chủng Delta lây lan nhanh.
Đột ngột dẫn đến số ca mắc tăng cao và tăng số ca bệnh nặng và tử vong.
Gây quá tải hệ thống y tế một số địa phương.
Chưa kể còn có tâm lý chủ quan, không thực hiện quy định về phòng chống dịch 5K.
Đặc biệt là việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Những người tiêm vaccine giai đoạn đầu miễn dịch sau tiêm sẽ giảm dần theo thời gian.
Đồng thời, những người mới tiêm vaccine cần có thời gian để sinh miễn dịch.
Trong bối cảnh đó, công tác chỉ đạo điều hành giám sát phòng chống dịch được tập trung.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới.
Tăng cường ra soát công tác tiêm vaccine, quản lý điều trị người nhiễm covid mười chín.
Chuẩn bị phương án kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn linh hoạt, khoa học.
Hiệu quả, đảm bảo an toàn dịch bệnh trong khu công nghiệp và trường học.
Đáng chú ý, còn tình trạng người dân lo lắng quá mức về tử vong do tiêm chủng.
Nên không nhận tiêm cho người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Dẫn đến đa số các trường hợp tử vong nằm trong nhóm này.
Dẫn chứng, theo báo cáo của tp hcm, An Giang, v v, tỷ lệ tử vong do chưa tiêm vaccine.
Hoặc chưa tiêm đủ hai mũi chiếm khoảng 85.
Hay tại thành phố Hồ Chí Minh, người bệnh tử vong có bệnh nền chiếm 93.
Thưa quý vị, trao đổi với báo chí.
Nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh đã chỉ ra các yếu tố tác động đến tình hình dịch sắp tới.
Đồng thời cung cấp một số khuyến nghị cho chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Những số liệu và lời cảnh báo này đang hết sức cần được ngành y tế quan tâm.
Và có những chỉ đạo kịp thời trước biến chủng Omicron.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang ở giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh và tiến sĩ Romain Raguenet.
Dưới sự hỗ trợ và theo dõi sát sao.
Của đơn vị mô hình hóa dịch tễ tại Đại học Monash, Australia.
Đã tiến hành mô hình dự báo tình hình dịch ở tp hcm nhờ đầu mối dữ liệu.
Và tư vấn về các kịch bản chính sách của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh.
Giám đốc quốc gia Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock Việt Nam.
Cụ thể, thông qua các mô hình và dự báo về những kịch bản xấu nhất.
Số ca nặng phải nhập viện và ca tử vong tăng lên mỗi ngày.
Nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh đã chỉ ra ba tình huống xấu nhất.
Khiến dịch bùng phát và số ca tử vong tăng mạnh trước Omicron.
Không có mũi tăng cường.
Di chuyển ở mức tối đa so với trước khi dịch bùng phát.
Để biến thể Omicron bùng phát mạnh.
Ước tính số giường hồi sức cấp cứu cần phải chuẩn bị cho kịch bản này lên đến 1.700 giường.
Và tổng số ca tử vong có thể sẽ lên đến 26.000 ca.
Tuy nhiên, nếu làm tốt ba vấn đề trên là tiêm mũi tăng cường.
Hạn chế đi lại để tránh lây nhiễm.
Ngăn ngừa Omicron từ rất sớm.
Thì kịch bản lạc quan nhất khi chúng ta có sự chuẩn bị tốt.
Chúng ta sẽ giảm được số giường ICU và số tử vong đi đáng kể.
Giảm được rất nhiều gánh nặng cho hệ thống y tế.
Cụ thể, nhóm của nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh cho hay.
Nhóm sử dụng mô hình ngăn đa thành phần là mô hình được phân lớp theo nhóm tuổi.
Được mở rộng từ mô hình SEIS, cảm nhiễm, phơi nhiễm, nhiễm, cảm nhiễm truyền thống.
Chúng tôi hiệu chỉnh dựa trên ba dữ liệu đích.
Số ca dương tính hằng ngày, số giường bệnh nặng đang được sử dụng.
Và số ca tử vong hàng ngày từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Ngoài ra, chúng tôi cũng thu thập dữ liệu tiêm chủng như số liệu và các loại vaccine.
Sử dụng trực tiếp từ cơ sở dữ liệu tiêm chủng quốc gia.
Từ những dữ liệu này, chúng tôi thu được kết quả hiệu chỉnh gần như trùng khớp hoàn toàn.
Với diễn biến trong thời gian vừa qua.
Để xây dựng những kịch bản tiếp theo, chúng tôi cố định các giả thiết.
Về tốc độ tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Số lượng người được tiêm mũi thứ hai trong những tháng tiếp theo.
Cũng như tốc độ mở cửa lại trường học.
Từ đó, chúng tôi xây dựng nên các kịch bản dựa trên.
Một, khả năng tiêm liều tăng cường.
Hai, tần suất di chuyển của người dân so với khi trước dịch.
Và ba, sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Đầu ra của mỗi mô hình sẽ bao gồm các thông tin liên quan đến số ca nhiễm hàng ngày.
Số giường nhập viện được sử dụng, số giường ICU cần sử dụng và số ca tử vong hàng ngày.
Những con số này sẽ quyết định trực tiếp đến quy mô.
Cũng như mức độ ảnh hưởng của các làn sóng dịch sắp tới.
Cũng theo nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh, chúng ta phải thẳng thắn thừa nhận rằng.
Điểm yếu nhất trong các biện pháp phòng chống dịch của Việt Nam nằm ở công nghệ thông tin.
Những biện pháp đề ra chưa mang lại hiệu quả cao, chưa đi vào đời sống của người dân.
Tại Pháp, Tous Anti-Covid được định hướng là ứng dụng phòng chống dịch duy nhất.
Được sử dụng từ tháng 6 năm 2000.
Tôi xin phép được nhắc lại, một và chỉ một.
Ứng dụng này chứa tất cả dữ liệu liên quan đến covid.

Bao gồm cả dữ liệu tiêm chủng và dữ liệu xét nghiệm.
Những dữ liệu này được liên kết trực tiếp với cơ sở dữ liệu bảo hiểm y tế.
Nên không hề có chuyện chồng chéo, sai khác và khi hoàn thành tiêm chủng.
Có kết quả xét nghiệm thì sẽ được cập nhật ngay lập tức chỉ trong vòng vài phút.
Từ tháng 8 năm 2021, khi việc tiêm vaccine hoặc xét nghiệm âm tính là bắt buộc.
Để tham gia các hoạt động vui chơi giải trí và di chuyển.
Thì ứng dụng này còn xuất hiện nhiều hơn nữa.
Song song đó, việc đặt lịch hẹn tiêm chủng cũng được thực hiện trên nền tảng số.
Giúp cho quá trình lên kế hoạch và điều phối tiêm chủng dễ dàng hơn rất nhiều.
Chưa bao giờ tôi bắt gặp tình trạng chen lấn, tụ tập đông người khi tiêm vaccine tại Pháp.
Ở bất cứ điểm tiêm chủng dù lớn hay nhỏ.
Trước câu hỏi từ đây, ông có khuyến nghị cụ thể gì về chính sách chống dịch?
Của thành phố Hồ Chí Minh trước thềm Giáng sinh và năm mới.
Nghiên cứu sinh thạc sĩ Ngô Hoàng Anh cho hay.
Từ mô hình này, chúng ta thấy rằng biện pháp phòng chống dịch hữu hiệu và khả thi nhất.
Vẫn là nhanh chóng tiêm chủng bổ sung mũi tăng cường sau 6 tháng.
Ưu tiên ngay lập tức nhóm đối tượng có nguy cơ cao như nhân viên y tế.
Người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đặc biệt là nhóm tiêm các loại vaccine được giới y khoa thế giới nghiên cứu cho thấy hiệu quả chưa cao.
Chúng ta phải đảm bảo kế hoạch cung ứng vaccine đầy đủ và xuyên suốt.
Sử dụng các loại vaccine có hiệu quả cao như AstraZeneca và Pfizer cho mũi tăng cường. Xây dựng chiến dịch.
Tiêm chủng hoàn chỉnh, ứng dụng triệt để công nghệ.
Với người có bệnh nền dễ trở nặng khi mắc covid mười chín.
Có thể xem xét tiêm mũi tăng cường ngay sau 3 tháng thay vì là chờ 6 tháng khi mà nguồn vaccine cho phép.
Và dù chúng ta xác định chung sống an toàn với dịch.
Nhưng việc hạn chế tụ tập đông người, đặc biệt là trong các không gian kính và di chuyển không cần thiết.
Vẫn là nguyên tắc phải tuân thủ.
Điều này giúp hạn chế những chuỗi siêu lây nhiễm.
Với các hoạt động xã hội công cộng trong dịp Giáng sinh, năm mới và Tết Nguyên đáng sắp tới.
Chúng ta nên hướng đến những hoạt động được tổ chức tinh gọn.
Trong đó bảo đảm nguyên tắc đeo khẩu trang, rửa tay, không tụ tập trong phòng kính, tăng thông khí được đưa lên hàng đầu.
Đưa ra giải pháp để giảm ca tử vong trong khi hiện mỗi ngày ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn trên dưới 70 ca tử vong.
Dù vài ngày qua, số ca nhập viện đã thấp hơn so với số ca xuất viện.
Làm sao kéo giảm số ca tử vong hiện nay.
Nghiên cứu sinh tiến sĩ Ngô Hoàng Anh cũng cho hay.
Trong hoàn cảnh chúng ta đã có nguồn vaccine dồi dào và đã tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi.
Số ca tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh ở mức trên dưới 70 ca mỗi ngày vẫn là cao đối với quy mô dân số của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vẫn còn trên 2,5 triệu người trên 12 tuổi tại thành phố chưa được tiêm mũi 2.
Vì nhiều lý do chủ quan, khách quan khác nhau.
Và gần đây, tốc độ tiêm chủng mũi 2 của thành phố rất chậm so với trước, trung bình chưa đến 10.000 mũi mỗi ngày.
Trong số những bệnh nhân phải nhập khoa ICU và tử vong thời gian qua.
Có một bộ phận không nhỏ là các bệnh nhân cao tuổi, có bệnh nền và chưa được tiêm đầy đủ vaccine.
Như vậy, để kéo số ca trở nặng và tử vong, biện pháp thiết thực nhất vẫn là hoàn thành vaccine mũi hai.
Cho toàn bộ dân số trên 12 tuổi, đặc biệt là những đối tượng khó tiếp cận với hệ thống y tế.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine là một chiến lược rất đúng đắn và cần phải được thực hiện sát sao.
Công tác điều phối cũng là một điều chúng ta phải lưu tâm.
công tác điều chúng ta phải lưu tầm bao gồm xây dựng các tổ covid mười chín cộng đồng
Các trạm phản ứng nhanh, xây dựng kế hoạch điều trị bệnh nền từ xa để giảm đến mức tối thiểu nguy cơ nhập viện.
Mô hình được Đại học Y Dược Tp Hcm triển khai thời gian vừa qua là một mô hình rất đáng kể để nhân rộng ở tất cả quận và huyện.
Với mô hình dự báo dịch ở thành phố Hồ Chí Minh, ưu điểm nổi bật nhất và hiện có rất ít các mô hình trên thế giới làm được.
Là khả năng cấu phần vaccine để thể hiện cụ thể nhất hiệu quả của chiến dịch tiêm chủng lên quỹ đạo của dịch.
Những yếu tố liên quan như tốc độ tiêm vaccine, hiệu quả của một liều hoặc là hai liều vaccine.
Sự suy giảm khả năng miễn dịch sau một thời gian dài, hiệu quả và độ trễ của mũi tăng cường hay là mũi nhắc lại.
Kể cả những biến chứng có thể xảy ra như viêm cơ tim với các vaccine mRNA cũng được tính đến.
Mô hình này liên kết chặt chẽ những dữ liệu di chuyển trên thế giới.
Bao gồm dữ liệu di chuyển của Facebook và Google.
Chính vì vậy, những hành vi chung của một quần thể dân số, kể cả di chuyển bằng tàu, xe.
Sử dụng các dịch vụ ăn uống hay vui chơi giải trí đều được mô hình này bắt được và tính toán để dự báo.
Cuối cùng, vì dịch Covid-19 ảnh hưởng đến những nhóm tuổi khác nhau ở những mức độ khác nhau.
Việc phân hoạch mô hình theo nhóm tuổi có ý nghĩa rất lớn khi chúng ta nhìn vào kết quả.
Giúp cho việc phân tích chính sách, đặc biệt là chính sách hướng đến nhóm đối tượng nguy cơ cao được dễ dàng hơn.
Như vậy có thể thấy rằng dù dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Thì ba điều đặc biệt lưu ý là tiêm mũi tăng cường, thực hiện 5K và phản ứng nhanh để phòng chống Omicron.
Sẽ giúp tình hình dịch bệnh đỡ căng thẳng, hạn chế ca tử vong và người dân sẽ đón một cái Tết bình yên.
Và những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.